Liên quan đến việc chùa Linh Sâm xây dựng xâm lấn di tích lịch sử kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia Đền Hữu.
Ubnd tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định xử phạt hành chính, đồng thời buộc tháo dỡ công trình chùa Linh Sâm xây sai phép tại xã Thanh Yên, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Ubnd tỉnh Nghệ An ra quyết định xử phạt cơ sở tôn giáo chùa Linh Sâm với tổng mức phạt 110 triệu đồng.
Ngoài quyết định xử phạt hành chính, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An còn yêu cầu cơ sở tôn giáo chùa Linh Sâm phải trả lại đất đã lấn chiếm.
Khôi phục tình trạng ban đầu, khắc phục hậu quả trong thời gian 30 ngày kể từ ngày 23 tháng 5.
Trước đó, chủ đầu tư chùa Linh Sâm đã xây dựng trái phép, lấn chiếm với diện tích 5.700 m hai.
Bốn lãnh đạo cán bộ Ủy ban nhân dân xã Thanh Yên đã bị khiển trách do thiếu trách nhiệm trong việc tham mưu quản lý địa bàn.
Dẫn đến việc xâm lấn di tích lịch sử kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia.